Thưa quý vị, hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã khởi tố vụ án vi phạm quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến mua sắm kit test của công ty cổ phần công nghệ Việt Á, gọi tắt là công ty Việt Á, ở các đơn vị thuộc Sở Y tế thật Cần Thơ.
Trong 2 năm 2020 và 2021, Sở Y tế và các đơn vị liên quan của thành phố Cần Thơ đã thực hiện 576 gói thầu, mua sắm thiết bị vật tư phục vụ phòng chống COVID-19 với tổng trị giá hơn 276 tỷ đồng.
Tháng 6 năm 2022, Thanh tra thành phố Cần Thơ có kết luận về việc mua sắm và sử dụng các thiết bị, vật tư, phương tiện phòng chống dịch COVID-19 tại Sở Y tế thành phố Cần Thơ cùng với các cơ quan.
Đồng thời kiến nghị chuyển hồ sơ sang cơ quan điều tra công an thành phố Cần Thơ để điều tra dấu hiệu sai phạm 7 gói thầu có liên quan đến công ty Việt Á.
Trong đó, 5 gói thầu do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Cần Thơ, gọi tắt là CDC Cần Thơ, chỉ định thầu mua sắm kit test xét nghiệm của công ty Việt Á.
Có dấu hiệu cố ý lựa chọn sản phẩm của công ty Việt Á và chỉ định công ty hợp nhất thực hiện gói thầu nhằm hợp thức hóa hồ sơ mua sắm.
Xây dựng giá không đảm bảo giá thị trường.
Dẫn đến tranh lệch giá, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước.